Chỉ vì ham mê trò đỏ đen trên mạng, Nguyễn Văn An ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 2,5 tỷ đồng của khách hàng và bạn bè.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, tháng 4 năm 2021, chị Phan Thị Phượng ở huyện Tam Đảo được An tư vấn làm hồ sơ vay hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngân hàng sẽ giải ngân cho chị Phượng 1,2 tỷ đồng theo yêu cầu, số tiền còn lại lưu tại ngân hàng mà không phải trả lãi, khi nào chị Phượng có nhu cầu giải ngân mới tính lãi.
Tin tưởng An nên chị Phượng đồng ý. Tuy nhiên trên thực tế, An làm hợp đồng cho chị Phượng vay 1,675 tỷ đồng và đồng thời làm khế ước nhận nợ cho chị Phượng ký rút toàn bộ số tiền này.
Sau đó An chuyển cho chị Phượng số tiền là 1,350 tỷ đồng, còn 325 triệu đồng An đã tự ý chiếm đoạt.
Cũng trong tháng 5 năm 2021, An đã vay của chị Nguyễn Thị Thủy Trang ở huyện Lập Thạch và anh Nguyễn Anh Tuấn ở huyện Vĩnh Tường 2,2 tỷ đồng và cũng dùng toàn bộ số tiền này vào việc đánh bạc.